Thời gian gần đây, Chi cục Kiểm lâm tỉnh Tuyên Quang đã khảo sát thực tế và phát hiện khoảng 90 cá thể loài voọc đen má trắng trên địa bàn hai huyện Na Hàng và Lâm Bình.
Đây là loài động vật nằm trong danh sách quý hiếm cần được bảo vệ trên thế giới.
Hiện tỉnh Tuyên Quang đang phối hợp với tổ chức phi chính phủ con người, tài nguyên và bảo tồn, tuyên truyền vận động nâng cao ý thức bảo vệ loài động vật quý hiếm này.
Được biết, từ năm 2010 đến nay, tổ chức phi chính phủ Con Người, Tài nguyên và Bảo tồn đã triển khai thực hiện các dự án tại tỉnh Tuyên Quang.
Như lập kế hoạch bảo tồn sinh cảnh cho loài voọc đen má trắng tại Lâm Bình, bảo tồn dựa vào quần thể loài voọc đen má trắng lớn nhất Việt Nam có nguy cơ bị tuyệt chủng toàn cầu.
Dự án hỗ trợ kỹ thuật bảo tồn loài voọc đen mái trắng dựa vào cộng đồng tại huyện Lâm Bình và Na Hàng, tổng vốn đầu tư hơn 686.380 đô la Mỹ.
Voọc đen má trắng là loại linh trưởng sống chủ yếu trên núi đá vôi.
Theo báo cáo của Tổ chức Phi Chính phủ Con Người, Tài nguyên và Bảo tồn, hiện nay trên thế giới có khoảng 400 cá thể voọc đen má trắng.
Tại tỉnh Tuyên Quang, nếu như năm 2017 công bố phát hiện khoảng 70 cá thể voọc đen má trắng, thì đến nay đã gần 90 cá thể.
Điều này cho thấy môi trường tự nhiên tại tỉnh Tuyên Quang có điều kiện sống khá thuận lợi cho loài voọc sinh trưởng và phát triển.